Ngày 19 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ Hội nhập Quốc tế thành phố Hồ Chí Minh tổ chức diễn đàn.
Nâng cao năng lực tiếp cận thị trường Liên minh châu Âu thông qua Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Với mục tiêu làm cầu nối giữa các chuyên gia trong lĩnh vực kinh tế và pháp luật với các doanh nghiệp trong và ngoài địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia cho rằng khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA được ký kết và chuẩn bị có hiệu lực.
Sẽ mở ra một kỷ nguyên mới cho nền kinh tế Việt Nam.
Để gia nhập vào thị trường EU, các doanh nghiệp Việt phải hiểu rõ tính chất, yêu cầu của đối tác cũng như nâng cao năng lực sản xuất.
Kinh doanh để mở rộng quy mô và tận dụng tối đa những lợi ích mà hiệp định FTA thế hệ mới này mang lại.
Hiện nay các doanh nghiệp Việt đang gặp khó khăn trong cạnh tranh về chất lượng sản phẩm, môi trường pháp lý khác biệt.
Các doanh nghiệp, các cấp chính quyền Việt Nam cần phải hoạch định các nội dung hoạt động để các doanh nghiệp tiếp cận và khai thác tốt thị trường EU.
Được biết, đến nay, giá trị thương mại hai chiều giữa Việt Nam và EU tăng 13 lần từ 4,1 tỷ usd năm 2000 lên 55,8 tỷ usd năm 2015.
Trong đó xuất khẩu hàng hóa đạt gần 42 tỷ usd, nhập khẩu gần 13,9 tỷ usd.
tính đến hết tháng sáu năm hai nghìn mười tám
EU đã đầu tư hơn 3 dự án vào Việt Nam với tổng vốn là 53 tỷ đô la Mỹ.